Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tuần tra trên khu vực biển thềm lục địa phía Nam.
Lực lượng chức năng Cục Nghiệp vụ và Pháp luật, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã phát hiện tàu gỗ số hiệu VL 93005 có dấu hiệu vi phạm.
Qua kiểm tra trên tàu có 5 thuyền viên, thuyền trưởng là ông Nguyễn Hoàng Tú thường trú tại huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng.
Tàu đang vận chuyển khoảng 50 mét khối dầu đeo nhưng thuyền trưởng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số dầu trên.
Hơn nữa toàn bộ thuyền viên trên tàu không có đủ bằng cấp, chứng chỉ chuyên môn nghiệp vụ theo quy định.
Lực lượng chức năng của Cục Nghiệp vụ và Pháp luật Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển tiến hành kiểm tra, lập biên bản, ra quyết định tạm giữ tang vật.
Phương tiện, dẫn giải tàu vi phạm về cảng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định pháp luật.